Và các bạn, bây giờ là 6 giờ 30 phút sáng thứ Tư ngày 31 tháng 10. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự của Truyền hình Nhân dân với những nội dung chính sau đây. Hôm nay 31 tháng 10, phiên chất vấn tại kỳ họp.

Bắc. Trong phần tin quốc tế, Bangladesh và Myanmar nhất trí kế hoạch hồi hương người Rohingya.
Virus hô hấp cấp tính khiến 9 trẻ em Mỹ thiệt mạng.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay 31 tháng 10, phiên chất vấn tại kỳ họp thứ 6 bước sang ngày thứ hai.
Các đại biểu sẽ tiếp tục chất vấn bất kỳ bộ trưởng cũng như thành viên chính phủ.
Chung quanh các vấn đề mà cử tri quan tâm.
Đây là kỳ chất vấn đầu tiên có sự đổi mới về hình thức.
Được các đại biểu đánh giá là rất dân chủ, công khai và ngày càng hiện đại.
Qua đây, cử tri trong cả nước sẽ biết được các bộ trưởng đã giải quyết được kiến nghị của mình đến đâu.
Có thực hiện đúng lời hứa hay không và nếu chưa giải quyết xong thì thời gian tới sẽ có phương hướng như thế nào.
Bên cạnh đó, việc đổi mới hình thức chất vấn sẽ là nền tảng, bước đệm vững chắc.
Để các bộ trưởng thực hiện nghiêm túc lời hứa trước cử tri và nhân dân cả nước trong nhiệm kỳ của mình.
Đây là kỳ chất vấn đầu tiên có sự đổi mới về hình thức.
Được các đại biểu đánh giá là rất dân chủ, công khai và ngày càng hiện đại.
Qua đây cử tri trong cả nước sẽ biết được các bộ trưởng đã giải quyết được kiến nghị của mình đến đâu.
Có thực hiện đúng lời hứa hay không và nếu chưa giải quyết xong thì thời gian tới sẽ có phương hướng như thế nào?
Bên cạnh đó, việc đổi mới hình thức chất vấn sẽ là nền tảng, bước đệm vững chắc.
Để các bộ trưởng thực hiện nghiêm túc lời hứa trước cử tri và nhân dân cả nước trong nhiệm kỳ của mình.
Thưa quý vị và các bạn, sáng 30 tháng 10.
Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã tiếp đoàn Ủy ban nghề cá của Nghị viện châu Âu.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đánh giá cao việc Ủy ban châu Âu EC đã thông qua việc trình Hội đồng châu Âu.
Khẳng định Nghị viện châu Âu đóng vai trò quan trọng trong cơ chế ra quyết định của Liên minh châu Âu.
Phó Chủ tịch Quốc hội mong muốn nhận được sự ủng hộ của Nghị viện châu Âu thúc đẩy việc ký chính thức, phê chuẩn EVFTA trong thời gian sớm nhất.
Về vấn đề chống đánh bắt cá bất hợp pháp, không quản lý và không khai báo, Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị.
Nghị sĩ Mato Gabriel với vai trò là người phát ngôn Ủy ban nghề cá của Nghị viện châu Âu.
Cùng các nghị sĩ Nghị viện châu Âu có tiếng nói ủng hộ EC xem xét tích cực nỗ lực của Việt Nam.
Để sớm gỡ bỏ thẻ vàng đối với xuất khẩu thủy sản của Việt Nam sang Liên minh châu Âu.
Thưa quý vị và các bạn, vừa qua ngày 25 tháng 10, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thay mặt Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Ký ban hành quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Đây là một văn bản nhận được sự quan tâm của đông đảo cán bộ lão thành, đảng viên và nhân dân.
Theo quan điểm của nhiều cán bộ lão thành, đảng viên, những người có nhiều năm công tác gắn bó với những công việc hành chính nhà nước.
Thì quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên là rất cần thiết trong giai đoạn hiện nay.

cũng như là ngay cả trong cán bộ cũng gây ra một bức xúc
Cho nên đây là một cái nghị quyết ra rất là kịp thời để uốn nắn những cái sai sót trong thời gian vừa qua.
Tôi nghĩ rằng sẽ là một cái biện pháp mang tính chất đột phá để có thể thúc đẩy cái sự đồng thuận của nhân dân đối với Đảng.
Đối với chính phủ và coi như là sẽ có một cái đột phá trong cái sự góp phần xây dựng đất nước phát triển kinh tế bền vững.
Một nội dung trong quy định nhận được sự quan tâm đặc biệt của những người luôn theo dõi công tác chỉ đạo, điều hành, lãnh đạo đất nước.
Đó là về văn hóa từ chức.
Tôi nghĩ là cái văn hóa từ chức á, thì từ trước đến nay người Việt Nam đã có rồi, không phải bàn.
ví dụ như trong hai năm cải cách ruộng đất năm một nghìn chín trăm chín mươi năm một nghìn chín trăm năm mươi năm
1955 thì.
Đồng chí Trường Chinh lúc đó là Tổng Bí thư đã xin từ chức, vì có sai lầm cho nên từ chức.
Đồng chí là Hoàng Quốc Việt, đồng chí Lê Văn Lương, Ủy viên Bộ Chính trị xin ra khỏi Bộ Chính trị.
Thì tôi cho những người sai lầm cũng nên là học theo thế hệ trước.
Là mình cảm thấy không đủ phẩm chất, không đủ điều kiện phục vụ Đảng, phục vụ nhân dân thì nên là xin thôi.
Quy định đã ban hành và người dân rất kỳ vọng.
Quy định sẽ là bước đột phá để góp phần đưa đất nước ngày càng phát triển ổn định.
Tôi thì rất hy vọng, nhưng mà tôi nghĩ rằng phải có những cái biện pháp nó rất sát sao.
Đặc biệt vấn đề giám sát, vấn đề tổ chức thực hiện mà từ cơ sở cho đến trung ương.
Và tôi nghĩ rằng đúng như cái văn bản ký, tức là các đồng chí phải gương mẫu từ trên xuống dưới.
Từ cao xuống thấp và ở mọi lúc mọi nơi trong mọi hành động.
Thời gian tới, Bộ Chính trị, Trung ương sẽ tiếp tục có những chỉ đạo sát sao.
Kịp thời để các cấp ngành triển khai có hiệu quả quy định này.
Trong đó, đặc biệt quan tâm đến công tác giám sát đến cùng việc thực hiện quy định.
Ngày 30 tháng 10, tỉnh Lào Cai đã tổ chức Đại hội thi đua quyết thắng lực lượng vũ trang giai đoạn
và triển khai phong trào thi đua quyết thắng giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Ngày 30 tháng 10, tỉnh Lào Cai đã tổ chức Đại hội thi đua quyết thắng lực lượng vũ trang.
giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười tám
Các phong trào thi đua quyết thắng luôn gắn liền với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Và đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trong 5 năm qua, lực lượng vũ trang tỉnh Lào Cai đã phát động, tổ chức thực hiện hiệu quả.
Phong trào thi đua quyết thắng, 26 đợt đột kích cao điểm.
Đóng góp quan trọng vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã tặng bằng khen cho 34 tập thể.
mười sáu cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua quyết thắng giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười tám
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức đại hội thi đua quyết thắng.
lực lượng vũ trang tỉnh giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười tám
Đại hội đã thông qua quyết tâm thư phong trào thi đua quyết thắng giai đoạn hai nghìn.
Tại đại hội, lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang đã trao bằng khen của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cho 26 tập thể, 27 cá nhân có thành tích trong phong trào thi đua quyết thắng lực lượng vũ trang tỉnh.
giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười tám
Vừa qua, Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Phước đã tổ chức lễ tuyên dương điển hình tiên tiến.
Trong thực hiện cuộc vận động xây dựng người cán bộ công chức trung thành.
trách nhiệm liêm chính sáng tạo giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười tám
Qua 5 năm triển khai, cuộc vận động gắn với thực hiện chỉ thị 05 đã góp phần nâng cao nhận thức chính trị.
Ý thức rèn luyện, tu dưỡng, giữ vững phẩm chất đạo đức tốt đẹp của người cán bộ, công chức, viên chức tỉnh Bình Phước.
Dịp này, Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Phước đã tuyên dương khen thưởng cho 87 cá nhân tiêu biểu, xuất sắc.
trong thực hiện cuộc vận động giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười tám
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, chiều 30 tháng 10.
Bão Yutu đã vượt qua đảo Luzon, Philippines.
Và đi vào Biển Đông, trở thành cơn bão số 7 năm 2018.
Hồi 19 h tối ngày 30 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,9 độ Vĩ Bắc, 119 độ Kinh Đông.
cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 720 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, tức là 100 đến 135 km trên một giờ, giật cấp 14.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Đến 19 h ngày 31 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 18,3 độ Vĩ Bắc, 116,9 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 530 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, tức là từ 100 đến 115 km trên một giờ, giật cấp 13.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 260 km tính từ vùng tâm bão.
Phạm vi gió mạnh cấp 10 trở lên, khoảng 70 km tính từ vùng tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão ở vùng biển Đông Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 10, cấp 11.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 12, giật cấp 14, biển động dữ dội.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km.
Đến 19 h ngày 1 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 20,4 độ Vĩ Bắc, 116 độ Kinh Đông.
cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 570 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, tức là từ 90.
km một giờ, giật cấp 13, cấp độ rủi ro thiên tai ở khu vực Đông Bắc Biển Đông cấp 3.
Trong phần tiếp theo của chương trình, tìm giải pháp tháo gỡ rào cản về đất đai trong nông nghiệp.
Kim ngạch xuất khẩu vượt 200 tỷ đô la Mỹ.
Thưa quý vị và các bạn, đất đai là khâu đầu tiên.
Trong đột phá phát triển nông nghiệp.
Sau 30 năm đổi mới, đất nước đã bước vào giai đoạn phát triển mới.
Do đó, cần có những chính sách mới phù hợp thực tế, tháo gỡ các rào cản nhằm phát triển thị trường đất nông nghiệp Việt Nam.
Đây cũng là nội dung chính của hội thảo tham vấn các rào cản trong phát triển thị trường đất nông nghiệp Việt Nam.
Do Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông nghiệp Nông thôn thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức sáng 30 tháng 10 tại Hà Nội.
Theo Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông nghiệp Nông thôn.
Hiện nay hơn 70% diện tích đất sản xuất nông nghiệp ở Việt Nam có diện tích nhỏ hơn 0,5 hectare.
Điều này khác biệt khá lớn so với các nước trong khu vực.
Bởi từ năm 2012, Thái Lan có 1,4 triệu mảnh ruộng có quy mô hơn 22 hectare.
Trung Quốc từ năm 2013 có 8,82% diện tích có quy mô hơn 3 hectare trên một mảnh.
Diện tích có quy mô từ 30 đến 70 hectare trên một mảnh.
Bên cạnh vấn đề manh mún, đất đai nông nghiệp còn khá nhiều tồn tại.
Thiếu bàn đạp cơ chế cho sự phát triển thị trường đất đai.
Hiện nay thì đối với Hà Nam thì đang tập trung cái chỉ đạo là phương pháp tích tụ là chính quyền cấp huyện, cấp xã.
Đứng ra thuê quyền sử dụng đất của dân trong thời gian 20 năm.
Sau đó thì cho doanh nghiệp thuê lại.
Đúng với cái thời gian cũng như là giá thuê đất của dân.
Và trong cái quá trình triển khai thực hiện hiện nay thì đang vướng là cái quy định của luật đất đai.
Thì cũng chưa quy định về cái cho phép về các chính quyền các cấp để đứng ra thuê lại quyền sử dụng đất của dân.
Với mục tiêu của hội thảo là rà soát, đánh giá các rào cản thể chế trong phát triển thị trường đất nông nghiệp.
Nhằm đưa ra các đề xuất sửa đổi.
Sung luật đất đai năm 2013 và các văn bản dưới luật hướng tới tăng hiệu quả sử dụng đất, phát triển kinh tế nông nghiệp.
Tại hội thảo, các đại biểu đã đưa ra nhiều ý kiến đề xuất kiến nghị từ thực tế triển khai tại các địa phương.
Đối với trường hợp mà trồng cây lâu năm thì tỉnh mong muốn là theo một cái chu trình là chừng khoảng từ 20 đến 25 năm.
Ngân sách tỉnh có thể là bỏ ra là khoảng cùng với doanh nghiệp ứng ra khoảng là 5.
Năm đầu để mà cùng là thuê đất của người dân.
Tức là thuê đất của người dân trong thời gian 25 năm nhưng mà trả tiền là 5 năm một lần.
Thì theo luật ngân sách là không có được, cho nên là hiện nay là tỉnh cũng đang lúng túng về chuyện này.
Hiện nay quá trình tích tụ và tập trung ruộng đất vẫn diễn ra chậm.
Thống kê không sát thực tế, vấn đề đất nông lâm trường chưa giải quyết triệt để.
Cơ sở dữ liệu đo đạc cắm mốc thiếu, không cập nhật.
Điều này cản trở không ít đến sự phát triển của thị trường đất đai.
Nói chung, khiến số lượng trang trại trồng trọt tăng chậm.
Thu hút doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp nông thôn còn hạn chế.
Thưa quý vị và các bạn, từ đầu năm đến nay.
Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đã thu gần 25.000 tỷ đồng tiền thuế thu nhập cá nhân.
Tăng 23,59% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong đó truy thu thuế kinh doanh trên mạng đạt gần 50 tỷ đồng.
Trên địa bàn thành phố có nhiều cá nhân có doanh thu từ trang mạng xã hội.
Từ Google, Facebook, viết trò chơi điện tử.
Được trả số tiền lớn lên tới hàng chục tỷ đồng mỗi năm nhưng chưa làm nghĩa vụ thuế.
Cục Thuế đã mời 15.000 chủ tài khoản trang thương mại điện tử trên Google, Facebook đến làm việc.
Theo dữ liệu của năm ngân hàng, từ năm 2014 đến nay đã có đến 18.903 tổ chức nhận thu nhập.
Từ Google, Facebook với số tiền 1.092 tỷ đồng.
Ngoài ra cũng có nhiều tài khoản được thanh toán bằng ngoại tệ với số tiền lên đến 17,8 triệu USD.
Hiện nay cơ quan thuế cũng đã truy thu được tổng cộng 14 tỷ đồng từ 89 tổ chức cá nhân.
Có thu nhập từ Google, Facebook.
Đồng thời, Cục Thuế thành phố cũng đã chuyển thông tin của 5.800 cá nhân có nhận thu nhập.
Từ Facebook, Google với tổng số tiền 7,1 triệu USD và 97 tỷ đồng tới Cục Thuế các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Theo Tổng cục Thống kê, tính chung 10 tháng qua, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu ước tính đạt 200,27 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 14,2% so với cùng kỳ năm trước.
Trong 10 tháng qua, khu vực kinh tế trong nước đạt 56,8 tỷ đô la Mỹ, khu vực có vốn đầu tư nước ngoài.
Kể cả dầu thô.
Đạt 143,4 tỷ đô la Mỹ, chiếm 71,6% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Đóng góp vào giá trị kim ngạch nêu trên, một số mặt hàng chủ lực tiếp tục tăng so với cùng kỳ năm trước.
Như điện thoại và linh kiện, hàng dệt may tăng và điện tử, máy tính và linh kiện.
Hoa Kỳ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam với kim ngạch đạt 39 tỷ đô la Mỹ, tăng 12,8% so với cùng kỳ năm trước.
Thưa quý vị và các bạn, dù được coi là một ngành thể hiện năng lực sản xuất của một quốc gia.
Là chiếc chìa khóa vàng để phát triển ngành ô tô trong nước.
Thế nhưng trong suốt 20 năm hình thành và phát triển, ngành công nghiệp hỗ trợ ô tô Việt Nam.
Vẫn còn đối mặt với nhiều khó khăn, phát triển chưa xứng tầm và cần nhiều yếu tố hỗ trợ để có thể lớn mạnh.
Theo thống kê của Bộ Công Thương, hiện chỉ có 358 doanh nghiệp thuộc ngành công nghiệp hỗ trợ ô tô.
Trên tổng số 12 doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ.
Trong đó có 20 doanh nghiệp sản xuất, lắp ráp ô tô nhưng chỉ có 84 doanh nghiệp cung cấp linh kiện cấp 1.
Và 145 doanh nghiệp là nhà cung cấp cấp 2 và 3, quá nhỏ so với nhu cầu và cũng rất nhỏ so với các nước trong khu vực.
Đối với các ngành công nghiệp nói chung cũng như công nghiệp ô tô nói riêng.
Thì các doanh nghiệp sản xuất linh phụ kiện ở đây thì chủ yếu là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Bản thân là cái năng lực của họ nội tại là về tài chính này, về công nghệ này, về con người này, về kỹ thuật này, nói chung là còn đang yếu.
Chúng ta đánh giá lâu nay vẫn đánh giá là như thế rồi, cho nên là rõ ràng ở đây là họ gặp rất là nhiều khó khăn.
Theo các chuyên gia kinh tế.
Thời gian vừa qua, ngành công nghiệp ô tô Việt Nam đã đóng góp cho ngân sách nhà nước hàng tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Góp phần giảm nhập siêu và giải quyết việc làm cho hàng trăm nghìn lao động.
Điều này đã tạo tiền đề cho ngành công nghiệp hỗ trợ ô tô hình thành.
Tuy nhiên trên thực tế, chúng ta mới chỉ sản xuất được một số ít chủng loại phụ tùng đơn giản.
Có hàm lượng công nghệ thấp, đồng thời sự phối hợp, gắn kết giữa các đơn vị trong ngành công nghiệp này còn nhiều hạn chế.
So với các cái nước mà có cái ngành công nghiệp ô tô phát triển ấy, thì cái số lượng cũng vẫn còn ít.
Cái thứ hai là quy mô thì là vẫn còn nhỏ.
Và tôi cho rằng là đặc biệt là cái sự phối hợp giữa các cái đơn vị trong cái ngành đó với nhau.
Để làm sao đó là giải quyết những cái vấn đề về thị trường, về lựa chọn sản phẩm, về phối hợp, về công nghệ như thế nào đó.
Để là tạo cái điều kiện là nó không có chồng chéo với nhau về đầu tư các cái công nghệ.
Phối kết hợp với nhau để mà giảm được cái chi phí trong sản xuất để là phát triển.
Trước những khó khăn mà ngành công nghiệp hỗ trợ ô tô đang gặp phải, rất cần ra soát, xây dựng chiến lược phát triển công nghiệp hỗ trợ thật tốt.
Bám sát với chuỗi giá trị sản xuất, đồng thời tạo điều kiện đẩy mạnh chuyển giao công nghệ.
Có chính sách thu hút để doanh nghiệp sản xuất linh phụ kiện ô tô nội có thể tham gia vào từng công đoạn của chuỗi.
Từ đó góp phần cải thiện tỷ lệ nội địa hóa của ngành công nghiệp ô tô nói chung.
Sáng 30 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức chung kết cuộc thi y tế cơ sở giỏi năm 2000.
Với 6 đội thi đến từ các tỉnh Phú Thọ, Yên Bái, Nghệ An, Hà Tĩnh, Cần Thơ và Bạc Liêu.
Đại diện cho ba khu vực là Trung du Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và Đồng bằng sông Cửu Long.
Trải qua 3 phần thi thể hiện những kiến thức, hiểu biết và kỹ năng nghề nghiệp của các đội thi.
Về vai trò của đội ngũ y tế cơ sở trong bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Kết quả chung cuộc, giải nhất đã thuộc về đội thi y tế cơ sở giỏi tỉnh Hà Tĩnh.
Đội thi y tế cơ sở giỏi tỉnh Nghệ An đạt giải nhì.
Hai giải ba thuộc về đội thi y tế cơ sở giỏi tỉnh Cần Thơ và Phú Thọ.
Cuộc thi y tế cơ sở giỏi năm nay là một trong những hoạt động nhiệm vụ của ngành y tế.
Nhằm triển khai tốt nghị quyết số 20 và 21 của hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Với mục đích kêu gọi các cấp, các ngành và mọi người dân tích cực ủng hộ.
Tham gia thực hiện các chủ trương, chính sách, chương trình, đề án của ngành y tế về y tế cơ sở.
Cuộc thi đã tạo sân chơi bổ ích cho đội ngũ nhân viên y tế cơ sở giao lưu học hỏi.
Đẩy mạnh phong trào học tập, bồi dưỡng, nâng cao kiến thức, trình độ chuyên môn kỹ thuật.
Kỹ năng thực hành, khả năng giao tiếp, chăm sóc người bệnh.
Vừa qua, Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Ảng Tở tổ chức bàn giao 40 con bò giống theo chương trình 30A và 135.
Cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo và hộ mới thoát nghèo của xã Ảng Tở, huyện Mường Ảng.
Theo chương trình, mỗi hộ thuộc diện nghèo, cận nghèo vừa mới thoát nghèo ở xã Ảng Tở.
Được hỗ trợ một bò giống có trọng lượng tối thiểu 120 kg, trị giá 12 triệu đồng.
Mức hỗ trợ cụ thể là hộ nghèo được hỗ trợ 12 triệu đồng, hộ cận nghèo được hỗ trợ 10 triệu đồng.
Hộ mới thoát nghèo 8 triệu đồng. Từ đầu năm 2018 đến nay, huyện Mường Ảng có 541 hộ được hỗ trợ bò giống.
Trước khi trao con giống cho hộ nghèo, bò giống đã được nuôi cách ly ít nhất 21 ngày và được tiêm vaccine phòng bệnh.
Trong 30 ngày kể từ ngày giao bò, nếu bò chết vì mắc bệnh lở mồm long móng, tụ huyết trùng.
Thì đơn vị cung ứng phải có trách nhiệm cấp lại con giống khác cho người dân.
Ngày 30 tháng 10 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm ảnh nghệ thuật Việt Nam 2015.
Đây cũng là sự kiện văn hóa nghệ thuật quan trọng trong năm du lịch quốc gia 2018 Hạ Long, Quảng Ninh.
Triển lãm ảnh năm nay bao gồm hai chủ đề chính: Hạ Long, Quảng Ninh, góc nhìn mới và chủ đề sáng tác tự do.
Sau gần 3 tháng phát động, ban tổ chức đã nhận được 10.190 tác phẩm, bao gồm cả ảnh đơn và ảnh bộ.
Các tác phẩm tham dự lần này đã bám sát chủ đề.
Nội dung nắm bắt được hơi thở của cuộc sống, ngôn ngữ ảnh sinh động, độc đáo, giàu tính chân thiện mỹ.
Phản ánh chân thực về những vấn đề của cuộc sống đường đại, về công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước.
Triển lãm mở cửa từ ngày 30 tháng 10 đến hết ngày 8 tháng 11 năm 2015.
Tại khuôn viên cổng chính sân World Hạ Long Complex, đường Hạ Long, phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.
Thưa quý vị và các bạn, từ một ngày lễ quan trọng của các nước phương Tây.
Giờ đây tại Việt Nam, Halloween cũng là một lễ hội được rất nhiều bạn trẻ đón chờ.
Những ngày này tại khu phố Hàng Mã, Hàng Lược vô cùng nhộn nhịp người đi chơi mua sắm.
Không khí sôi động ấy khiến cho rất nhiều du khách nước ngoài cảm thấy thích thú và ngạc nhiên khi được đón một mùa Halloween tại Việt Nam.
Đến với tuyến phố Hàng Mã Hàng Lược những ngày này, rất nhiều du khách nước ngoài bị cuốn hút bởi những con phố.
Với nhiều sắc màu đen, đỏ, cam đặc trưng của Halloween.
Đón Halloween trên một đất nước khác.
Nhưng những du khách tới đây vẫn có thể tìm niềm vui cho mình và bạn bè người thân.
Với họ, Halloween không chỉ để vui chơi mà còn là dịp để khám phá một nền văn hóa mới.
Đây là lần đầu tiên tôi đón Halloween tại Việt Nam và tôi sẽ tổ chức buổi hóa trang cùng học sinh của tôi vào tối nay.
Tôi rất vui khi tại Hà Nội cũng bán rất nhiều đồ hóa trang và tôi rất thích không khí trên con phố này.
Tôi rất thích thú khi được đến những cửa hàng tại đây để mua sắm.
Trên quê hương của tôi thì Halloween.
Chúng tôi có rất nhiều kẹo cho bữa tiệc.
Khi đến với Việt Nam, tôi rất bất ngờ khi thấy mọi người tổ chức những bữa tiệc và cùng nhau hóa trang.
Tôi cảm thấy như đang được ở nhà vậy.
Mỗi du khách nước ngoài đều mang một tâm trạng riêng khi đón Halloween ở Việt Nam.
Thế nhưng mọi người đều có ấn tượng tốt về mảnh đất hình chữ S.
Và cùng hào hứng đón mừng một ngày lễ hội vui vẻ và nhiều ý nghĩa.
Ngày 30 tháng 10 tại Hà Nội.
Nhà xuất bản Trẻ phối hợp với Đại sứ quán Phần Lan tổ chức buổi tọa đàm Những sáng kiến Phần Lan.
Nhân dịp ra mắt cuốn sách cùng tên của tác giả giáo sư Ika Taipen.
Đây là cuốn sách đã được dịch ra 27 thứ tiếng trên toàn thế giới.
Nói về những lý do Phần Lan phát triển như ngày nay.
Và có những kinh nghiệm có thể áp dụng tại Việt Nam trên bước đường phát triển.
Cuốn sách Những sáng kiến Phần Lan tập hợp những sáng kiến về xã hội.
Chính trị và cuộc sống thường ngày ở Phần Lan.
Những sáng kiến được trình bày đa dạng, từ nhỏ đến quan trọng.
Từ các cấu trúc chính trị phổ quát đến những niềm vui thường nhật.
Với các chủ điểm từ Quốc hội độc viện đến tủ phơi bát.
Từ chăm sóc trẻ ban ngày tới cầu giặt công cộng.
Từ công việc trong cộng đồng, đàn ong thợ đến cơ chế ba bên.
Từ bơi lội trong băng đến chính phủ liên hiệp.
Và từ hệ điều hành Linux đến ông già Noel.
Cuốn sách của chúng tôi không được viết dưới dạng hàn lâm mà dưới dạng những câu chuyện.
Chúng tôi muốn kể câu chuyện về Phần Lan từ sau Thế chiến thứ hai.
Từ một nước nhận được sự hỗ trợ của UNICEF trong vòng 70 năm qua.
Đã trở thành một nước thịnh vượng.
Có 5 bí quyết để lý giải cho sự thành công này.
Thứ nhất là hệ thống giáo dục hoàn toàn miễn phí.
Thứ hai là các đơn vị hành chính của Phần Lan đều có sự tự trị rất tốt.
Thứ ba là chúng tôi đã thực hiện bình đẳng giới từ rất sớm.
Thứ tư là chúng tôi có rất nhiều tổ chức phi chính phủ.
Và thứ năm, chúng tôi có sự đồng thuận rất lớn.
Bí quyết thành công của họ chính là.
Từ con người, xoay quanh một sự đấy là sự chọn lựa.
Chọn lựa phát triển con người.
Họ đầu tư rất nhiều vào việc phát triển con người và xã hội.
Thành ra là cả xã hội có một cái mức độ học vấn rất là cao.
Nếu chúng ta gặp gỡ những người ở Phần Lan chẳng hạn.
Chúng ta sẽ ngạc nhiên rằng là thực ra họ còn nói được ít nhất là 2 đến 3 thứ tiếng.
Đặc biệt là tiếng Anh cực kỳ là lưu loát.
Thế rồi họ đầu tư con người vào các cái câu chuyện về sáng tạo.
Và đất nước họ đi lên từ những cái sáng kiến, cải tiến và sáng tạo như vậy.
Chương trình thu hút sự quan tâm của đông đảo độc giả.
Thuộc nhiều lứa tuổi vốn dành tình yêu cho đất nước Phần Lan.
Những sáng kiến xã hội nền tảng của nhà nước phúc lợi.
Giúp Phần Lan từ một quốc gia quanh năm lạnh giá.
Dân cư thưa thớt, đã trải qua những năm tháng thiếu ăn thiếu mặc.
Những cuộc chiến khốc liệt với cường quốc, nông nghiệp lạc hậu.
Vươn lên ghi tên mình vào nhóm đầu trong các bảng xếp hạng thế giới.
Về mức sống, giáo dục, minh bạch, bình đẳng, tự do ngôn luận.
Đó là tấm gương, là bài học sâu sắc cho các quốc gia đang phát triển như Việt Nam.
Bãi biển Xuân Thiều cách trung tâm thành phố Đà Nẵng khoảng 10 km về phía bắc.
Nằm trên địa phận phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Khoảng hơn chục ngày nay, khi mùa mưa bắt đầu, một lượng rác lớn kéo dài.
Cả gần cây số trôi giặt về đây, gây ô nhiễm môi trường và mất mỹ quan đô thị.
Rác đủ loại, tích lại sau những cơn mưa lớn, chủ yếu là rác thải nông nghiệp.
Với nhiều loại chai lọ thuốc bảo.
Vệ thực vật do người dân sản xuất nông nghiệp thiếu ý thức.
Thu gom ở khu vực thượng nguồn gặp mưa lớn chảy ra sông Cu Đê rồi đổ thẳng ra biển.
Anh Đỗ Ngọc Điều, khách du lịch từ tỉnh Hưng Yên, đây là lần thứ ba đến với thành phố Đà Nẵng.
Tuy nhiên, đây lại là lần đầu tiên anh được chứng kiến cảnh tượng bất ngờ này. Ở một thành phố, nói chung là thành phố Đà Nẵng thì từ trước trước khi em vào đây thì đã nghe nói một thành phố rất là đáng sống và sạch sẽ. Thì em không nghĩ là ở Đà Nẵng có những cái khu vực như này.
Bởi vì em đi chơi từ trên kia và mấy lần, lần thứ ba thì đây là lần đầu tiên em tới cái bãi biển này.
Em thấy khá là nhiều rác, mà không phải là khá nhiều mà toàn rác.
Trước đây trong con mắt em thì thành phố Đà Nẵng rất là sạch đẹp.
Em cũng không nghĩ là ở thành phố mình có một nơi nhiều rác như thế này.
Người dân quanh khu vực cho biết tình trạng ô nhiễm này chủ yếu thường diễn ra vào mùa mưa.
Mùa thấp điểm về khách du lịch.
Nhưng nếu các ngành chức năng thành phố Đà Nẵng không sớm quan tâm xử lý.
Rác sẽ tổn đọng.
Và mỗi lúc một nhiều, làm xấu đi hình ảnh của một điểm đến.
Luôn lấy tiêu chí môi trường đặt lên hàng đầu.
Trong phần tin quốc tế, Bangladesh và Myanmar nhất trí kế hoạch hồi hương người Rohingya.
Virus hô hấp cấp tính khiến 9 trẻ em Mỹ thiệt mạng.
Hôm qua, Bangladesh và Myanmar đã nhất trí bắt đầu hồi hương người di cư Rohingya vào giữa tháng 11 tới.
Phát biểu sau các cuộc thảo luận của quan chức hai bên tại Dhaka.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Bangladesh Shahidul Haque cho biết.
Hai bên sẽ bắt đầu quá trình hồi hương người Rohingya vào giữa tháng 11 tới đây.
Và đây sẽ là giai đoạn đầu.
Trong khi đó, thư ký thường trực Bộ Ngoại giao Myanmar Myint Thu khẳng định.
Chính phủ Myanmar đã thể hiện thiện chí chính trị.

Thu xếp cần thiết để bắt đầu cho quá trình hồi hương người Rohingya sớm nhất có thể.
Tháng 7 năm 2017, quân đội Myanmar đã tiến hành chiến dịch truy quét các phần tử nổi dậy.
Tại bang Rakhine, miền Tây nước này, sau các vụ tấn công của phiến quân nhằm vào một số chốt an ninh.
Hơn 720.000 người Rohingya tại bang Rakhine đã sang tị nạn tại Bangladesh kể từ đó.
Tháng 11 năm 2017, Myanmar và Bangladesh công bố một kế hoạch hồi hương người Rohingya.
Nhưng không xúc tiến được kế hoạch này.
Nhiều trở ngại và hai bên đổ lỗi cho nhau cản trở quá trình thực hiện thỏa thuận. Ngoại trưởng Syria Walid al-Mualem khẳng định.
Chính phủ nước này đang nỗ lực nhằm tìm kiếm giải pháp chính trị cho cuộc khủng hoảng kéo dài hơn 7 năm qua.
Hãng thông tấn nhà nước Sana dẫn lời ông Muallem cho biết.
Để thể hiện thiện chí, chính phủ Syri đã tham gia tất cả các cuộc họp quốc tế bàn về Syri.
Theo ông, mọi quyết định liên quan đến giải pháp chính trị không được có sự can thiệp của nước ngoài.
Biệt là vấn đề hiến pháp. Trong chuyến thăm mới đây của đặc phái viên của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc về Syria.
Damas đã nêu rõ quan điểm rằng xây dựng hiến pháp là vấn đề chủ quyền.
Vì vậy, vấn đề này phải được thảo luận và giải quyết ở Syri mà không có sự can thiệp từ bên ngoài.
Cũng theo Ngoại trưởng Syri, hiện chính phủ nước này đang nỗ lực khôi phục cơ sở hạ tầng.
Tại các khu vực bị tàn phá do giao tranh nhằm tạo điều kiện cho người tị nạn Syri trở về nhà.
Tính đến ngày hôm qua.
Đã có 9 trên 25 ca tử vong được ghi nhận tại trung tâm điều dưỡng và phục hồi chức năng.
Wanaque, thành phố New Jersey của Mỹ.
Nguyên nhân được xác định là do loại virus cấp tính gây ra.
Theo thông báo từ phía cơ quan chức năng, các ca tử vong đều là trẻ em.
Bị phát hiện phơi nhiễm với virus hô hấp cấp tính từ ngày 26 tháng 9 cho đến ngày 22 tháng 10 vừa qua.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ.
Loại virus cấp tính này có thể hủy hoại đường hô hấp.
Khiến các nạn nhân mắc một số triệu chứng như viêm họng và viêm phổi.
Sau một thời gian phơi nhiễm, hệ thống miễn dịch bị virus xâm nhập khiến người bệnh bị tiêu chảy.
Viêm kết mạc và thậm chí bị viêm ruột.
Các nhân viên của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ đã được điều động đến bệnh viện sở tại.
Nhằm hỗ trợ công tác phòng lây lan loại virus nguy hiểm này.
Ngoài ra, chính quyền địa phương còn mở một đường dây nóng để tiếp nhận các tình trạng nghi nhiễm bệnh.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của.
Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.